Ngày 22 tháng 8, Tỉnh ủy Hải Dương tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện chỉ thị số 40 của Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa 11 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với tín dụng chính sách xã hội.
Từ khi có chỉ thị số 40 đến nay, nguồn vốn ngân sách địa phương ủy thác sang ngân hàng chính sách xã hội để bổ sung nguồn vốn cho vay trên địa bàn tỉnh đã tăng thêm trên 33 tỷ đồng, nâng tổng nguồn vốn địa phương chuyển sang ngân hàng chính sách để cho vay lên trên 61 tỷ.
Sự vào cuộc quyết liệt của các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương đã góp phần nâng cao chất lượng tín dụng chính sách, giúp nguồn vốn vay đến đúng đối tượng thụ hưởng, đẩy lùi tình trạng tín dụng đen trên địa bàn.
Trong giai đoạn 5 năm 2014-2019, Ngân hàng Chính sách Xã hội đã giải ngân cho trên 196.000 lượt hộ nghèo, hộ cận nghèo và các đối tượng chính sách được vay vốn.